Chiều nay theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam.
Đã đến sân bay quốc tế Siem Reap, Vương quốc Campuchia.
Bắt đầu chương trình tham dự hội nghị cấp cao Ủy hội sông Mekong quốc tế lần thứ ba.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn tại sân bay có Bộ trưởng Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Đại sứ Campuchia tại Việt Nam Prak Nguon Hong, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh.
Tổng lãnh sự Việt Nam tại Battambang Nguyễn Xuân Thủy.
Cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Bát Tam Bang.
Theo chương trình, vào chiều ngày 4 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có cuộc gặp với Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Gặp Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Ngày 5 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ dự khai mạc phiên toàn thể Hội nghị cấp cao Ủy hội sông Mekong quốc tế lần thứ ba.
Gặp mặt chúc Tết Khmer bà con Việt kiều tại Campuchia.
Chiều nay, các đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách thảo luận về dự án luật an ninh mạng.
Liên quan đến việc quản lý về an ninh mạng đối với các doanh nghiệp nước ngoài khi cung cấp dịch vụ viễn thông Internet tại Việt Nam.
Nhiều đại biểu cho rằng không quy định nội dung này trong dự thảo luật để bảo đảm tính khả thi và thuận lợi cho hoạt động của các doanh nghiệp nước ngoài khi cung cấp dịch vụ vào Việt Nam.
Cho ý kiến về vấn đề này, một số ý kiến cho rằng việc bắt buộc các doanh nghiệp nước ngoài khi cung cấp dịch vụ viễn thông Internet tại Việt Nam.
Phải đặt cơ quan đại diện, máy chủ quản lý dữ liệu người dùng sử dụng tại Việt Nam.
Khó bảo đảm tính khả thi và không đúng với thực tiễn.
Trong khi đó, theo thống kê của Bộ Công an, tính đến tháng 1 năm 2018, Google đã thuê 1.781 máy chủ.
Facebook đã thuê 441 máy chủ của các doanh nghiệp Việt Nam để lưu trữ dữ liệu tại Việt Nam.
Đây là vấn đề khó khả thi bởi mấy cái lẽ sau.
Thì hiện nay cái máy chủ mà những người sử dụng thường xuyên đấy, ví dụ như trên internet, rồi Google, Facebook, rồi YouTube.
Và nhiều cái máy chủ khác đều đặt tại nước ngoài.
Và Việt Nam thì chưa xây dựng được cái thương hiệu nào, trong khi mà luật chúng ta có hiệu lực thì chưa có khả năng đáp ứng được.
Cái điểm thứ hai á, thì với cái công nghệ phát triển hiện nay thì báo cáo với quý vị đại biểu.
Thì bây giờ là cái máy chủ nó không phải là cái máy cụ thể nữa mà theo cái thuật toán điện toán đám mây.
Có cái máy chủ là máy ảo.
Ủng hộ quan điểm này, tuy nhiên, đại biểu Nguyễn Thanh Xuân cũng yêu cầu cơ quan soạn thảo xem xét cẩn trọng.
Tôi cho rằng quy định này thì cũng cần phải là quan tâm thêm.
Vì với công nghệ điện toán đám mây hoạt động trên quy mô toàn cầu.
Thì việc quy định chỉ lưu trữ tại Việt Nam đối với thông tin cá nhân người sử dụng dịch vụ tại Việt Nam.
Thì tính khả thi của nó như thế nào?
Vì hệ thống mạng hiện nay kết nối liên thông vượt biên giới giữa các quốc gia.
Hơn nữa, tôi đặt ra một cái câu hỏi là quy định này có đi ngược với thông lệ quốc tế.
Khi internet là không gian mạng mang tính toàn cầu hay không?
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần xem xét lại một số quy định.
Tránh sự trồng chéo, trùng lập với các luật như luật an toàn thông tin mạng.
Sáng nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Thái Nguyên.
Đoàn công tác do đồng chí Trần Thanh Mẫn làm trưởng đoàn.
Đã làm lễ viếng và dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh và tiến hành trồng cây lưu niệm.
Tại khu di tích ATK xã Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đoàn công tác cũng đã có buổi gặp gỡ và làm việc với Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Thái Nguyên.
Trong buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Tỏ.
Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Thái Nguyên đã báo cáo về tình hình kinh tế xã hội, giáo dục.
Cũng như cuộc sống của người dân nơi đây, đồng thời nêu lên những thành tựu đã đạt được.
Những hạn chế và khó khăn trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn bày tỏ sự phấn khởi, vui mừng với những thành tựu mà tỉnh đã đạt được.
Và mong muốn tiếp tục nâng cao vai trò lãnh đạo của các đồng chí cán bộ.
Trong công tác xây dựng nông thôn mới, xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Để đạt được nhiều thành công hơn nữa.
Cũng trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Thái Nguyên.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cùng đoàn cán bộ đã đi thăm xã Tân Cương, tỉnh Thái Nguyên.
Một trong những xã đi đầu trong công tác xây dựng mô hình nông thôn mới.
Trong chuyến tham quan và gặp gỡ nhân dân, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã lắng nghe những báo cáo.
Về tình hình phát triển nông thôn mới ở địa phương, đồng thời đưa ra những ý kiến chỉ đạo.
Phát triển mô hình nông thôn mới trên 5 yếu tố: kinh tế, môi trường, trình độ dân trí.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân và đảm bảo an ninh trật tự.
Nhằm hướng tới toàn dân đại đoàn kết xây dựng nông thôn mới ngày càng phát triển.
Bên cạnh đó, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đại diện cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trao tặng những phần quà và nhà đại đoàn kết cho những hộ dân nghèo trên địa bàn tỉnh.
Chuyển sang các thông tin thời sự khác, theo kết quả khảo sát chỉ số hiệu quả quản trị.
Và hành chính công cấp tỉnh ở Việt Nam được công bố vào sáng nay.
Đã có rất nhiều chuyển biến tích cực ở 5 trên 6 nội dung khảo sát.
Theo kết quả khảo sát tiến hành trên 14 người được chọn ngẫu nhiên tại 63 tỉnh thành cho thấy.
Tỷ lệ người dân phải đưa hối lộ khi làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giảm từ 23% năm 2016 xuống còn 17% năm 2017.
Tỷ lệ phải hối lộ nhân viên y tế bệnh viện công tuyến huyện quận cũng giảm từ 17% năm 2016 xuống còn 9% năm hai nghìn.
Cũng theo kết quả PAPI 2017, có tới 28.
Người trả lời chọn nghèo đói là vấn đề đáng quan ngại nhất, cần nhà nước ưu tiên giải quyết.
Trong năm 2017, lần đầu tiên PAPI nêu câu hỏi về việc người dân có đóng thuế thu nhập cá nhân hay không.
Kết quả chỉ có 6,8% đóng thuế.
Papi là khảo sát xã hội học lớn nhất Việt Nam, tập trung tìm hiểu hiệu quả công tác điều hành, thực thi chính sách.
Cung ứng dịch vụ công dựa trên đánh giá trải nghiệm của người dân tại 63 tỉnh thành.
Tiếp nối những thành công của năm 2016 và năm 2017, chương trình Tri thức trẻ vì giáo dục năm 2018 tiếp tục được tổ chức.
Nhằm tìm kiếm các công trình sáng kiến mới, góp phần đổi mới giáo dục và đào tạo nước ta.
Chương trình Tri thức trẻ vì giáo dục được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tập đoàn Thiên Long và báo Tuổi Trẻ cam kết triển khai trong giai đoạn từ năm 2016.
Đến năm 2020, nhằm tổ chức các hoạt động tạo môi trường để thanh niên, trí thức trẻ phát huy khả năng sáng tạo của mình.
Chương trình tìm kiếm các công trình, sáng kiến thuộc ba nhóm nội dung: đổi mới phương pháp giảng dạy và học tập.
Sáng chế công cụ phục vụ giảng dạy và học tập nghiên cứu, công trình nghiên cứu trong lĩnh vực khoa học giáo dục.
Các công trình sáng kiến sẽ được lựa chọn dựa trên tính mới và tính khả thi bởi hội đồng các giám khảo có uy tín trong lĩnh vực giảng dạy.
Quản lý giáo dục và phản biện xã hội.
Thì đã tổ chức được lần thứ ba. Chúng tôi cũng mong muốn là có được một cái chương trình nó xuyên suốt trong cái giai đoạn từ 2016 2020. Chúng tôi đẩy mạnh công tác truyền thông cũng như là tạo cái không khí thi đua trong các cấp cơ sở đoàn của chúng tôi để làm sao chúng tôi lan tỏa được cái tinh thần đổi mới sáng tạo và cái tinh thần vì một cái nền giáo dục của nước nhà nó có nhiều cái điểm mới hơn. Do đó thì chúng tôi thiết kế thêm một số các giải thưởng phụ và chúng tôi cũng truyền thông qua các hội sinh viên Việt Nam tại nước ngoài, cũng muốn tận dụng luôn cái tri thức của các bạn cũng như cái mong muốn đóng góp của các bạn đối với quê hương.
Cuộc thi năm nay có hai điểm mới ở giải thưởng, giải thưởng bình chọn hàng tháng trên website và giải thưởng dành cho tỉnh thành có số lượng hồ sơ gửi tham gia nhiều nhất.
Chương trình sẽ nhận hồ sơ tham gia từ ngày 4 tháng 4 năm 2018 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2018.
Dự kiến lễ trao giải sẽ diễn ra vào ngày 3 tháng 11 năm 2018.
Sau khi kết thúc hoạt động bình chọn online, chấm sơ khảo và trung khảo.
Hôm nay, Công an huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã triệt phá thành công chuyên án vận chuyển, tàng trữ vật liệu nổ, bắt giữ một đối tượng và thu giữ hơn 176 kg thuốc nổ.
Qua quá trình điều tra theo dõi, lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang Trần Hải Tuấn, 56 tuổi, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 74C 00966.
Lưu thông trên đường liên thôn xã Vĩnh.
Nghị định cũng quy định doanh nghiệp kinh doanh nghiệp vụ bảo hiểm có quyền từ chối bán bảo hiểm cháy nổ bắt buộc cho cơ sở chưa được nghiệm thu về phòng cháy và chữa cháy.
Sau khi các chuyên gia của quân đội Anh không thể chứng minh chất độc sử dụng trong vụ đầu độc cựu điệp viên Skripal được sản xuất tại Nga.
Chính phủ Nga yêu cầu phía Anh phải đưa ra lời xin lỗi về cáo buộc mà các nước phương Tây đưa ra rằng Nga đứng sau vụ việc này.
Phòng thí nghiệm công nghệ và khoa học quốc phòng của Anh tuyên bố đã nhận diện được chất độc sử dụng trong vụ đầu độc cựu điệp viên Skripal.
Song không xác định được nguồn gốc của hóa chất này và không thể chứng minh chất độc này được sản xuất tại Nga.
Người phát ngôn của Tổng thống Nga Vladimir Putin, ông Dmitry Peskov cho rằng đánh giá từ phòng thí nghiệm công nghệ và khoa học quốc phòng của Anh là rõ ràng.
Ở cấp độ chuyên gia và chính thức. Như vậy chứng tỏ chính phủ Anh đã tự đưa ra kết luận về nguồn gốc của hóa chất này mà không dựa trên phân tích nào.
Và Anh sẽ phải xin lỗi Nga vì sự vô lý trong lập trường của London trong vấn đề này.
Trong khi đó, giám đốc cơ quan tình báo đối ngoại của Nga Sergei Naryshkin cho rằng vụ đầu độc cựu điệp viên Skripal là hành động khiêu khích.
Các cơ quan tình báo Anh và Mỹ.
Ngày hôm nay, Bộ Tài chính Trung Quốc đã công bố danh sách các sản phẩm nhập khẩu từ Mỹ với tổng giá trị là khoảng 50 tỷ đô la Mỹ.
Sẽ chịu mức thuế cao hơn, trong đó có đậu tương, xe ô tô và hóa phẩm.
Theo quyết định này thì 106 mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ vào Trung Quốc sẽ bị áp thêm thuế 25.
Thời điểm mức thuế suất mới này có hiệu lực sẽ phụ thuộc vào thời điểm Mỹ áp đặt mức thuế mới đối với các mặt hàng.
Nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trong số các mặt hàng bị tăng thuế còn có một số loại máy bay và nhiều loại nông sản.
Trong hai vụ thu hoạch vừa qua, kim ngạch xuất khẩu trái cây có múi của California sang Trung Quốc đã tăng.
Theo đó, Trung Quốc trở thành thị trường xuất khẩu lớn thứ ba của California sau Canada và Hàn Quốc.
Trong đó cam và chanh là hai mặt hàng chủ chốt.
Trung Quốc sẽ vẫn duy trì các kênh liên lạc với Mỹ về các vấn đề thương mại hiện nay.
Trong khi Trung Quốc công bố áp thuế bổ sung đối với hàng nhập khẩu từ Mỹ.
Như một biện pháp đáp trả sau khi Tổng thống Donald Trump áp đặt thêm các mức thuế mới đối với nhiều mặt hàng của nước này.
Thì Nhật Bản đã kêu gọi các nước cần giải quyết tình trạng dư thừa sản lượng nhôm và thép toàn cầu thay vì áp đặt thêm các mức thuế mới.
Bộ trưởng Thương mại Nhật Bản Hiroshige Seko nhấn mạnh việc tìm kiếm giải pháp cho tình trạng dư thừa sản lượng nhôm và thép toàn cầu.
Chính là cách giải quyết tận gốc những tranh cãi và căng thẳng thương mại giữa nhiều nước trong thời gian qua.
Không có ai được hưởng lợi từ các biện pháp đáp trả về thuế.
Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono cho biết trong cuộc gặp với Tổng thống Mỹ Donald Trump vào cuối tháng này.
Thủ tướng Shinzo Abe sẽ thể hiện quan điểm về sự cần thiết của việc bảo vệ hệ thống thương mại dựa trên quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới.
Cũng như hệ thống tự do thương mại toàn cầu.
Chính quyền Mỹ vừa có một bước đi mạnh mẽ trong vấn đề ngăn chặn người nhập cư bất hợp pháp.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ triển khai quân đội dọc biên giới phía.
Nam cho tới khi hoàn tất việc xây dựng bức tường biên giới với Mexico.
Theo Tổng thống Donald Trump, đây là bước đi lớn khi mà luật pháp Mỹ quá yếu để ngăn chặn người nhập cư trái phép.
Và như thể Mỹ không có biên giới.
Ông Trump đang gia tăng sức ép trong việc cải tổ chính sách nhập cư sau khi không thể thuyết phục Quốc hội Mỹ.
Cấp 25 tỷ đô la ngân sách để xây dựng bức tường biên giới với Mexico.
Thậm chí Tổng thống Mỹ còn cảnh báo sẽ rút khỏi thỏa thuận Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Nếu Mexico không tiến hành các biện pháp cần thiết để ngăn chặn dòng người nhập cư vào Mỹ một cách bất hợp pháp.
Liên minh châu Âu EU đã đưa ra cam kết triển khai mạng 5G nhanh nhất có thể.
Tuy nhiên, cơ quan an ninh mạng của EU lại cho rằng đây là một chính sách nóng vội.
Việc kết nối di động nhanh chóng sẽ kéo theo những nguy cơ về tấn công mạng.
Cơ quan an ninh mạng của EU cảnh báo thế hệ mạng tương lai với tốc độ nhanh hơn nhiều.
Vẫn có nguy cơ lặp lại các sai lầm trước đó.
Thực tế cho thấy phương thức kết nối mạng sử dụng nền tảng 4G cũng rất dễ bị tổn thương trước các hình thức tấn công mạng.
Theo kết quả cuộc điều tra, phần lớn các nhà mạng hiện nay chỉ áp dụng các biện pháp an ninh tối thiểu.
Như bảo vệ đường truyền nhằm ngăn chặn những kẻ tấn công nhằm vào tin nhắn điện thoại.
Những bất đồng về giấy phép sử dụng băng tần đang cản trở việc triển khai 5G tại các quốc gia EU.
Trong khi các doanh nghiệp sẵn sàng đầu tư những khoản tiền khủng vào các hệ thống mới.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.